trong khi đó ủy ban bầu cử ấn độ vừa thông báo tiến trình tổ chức tổng tuyển cử của đất nước

là vào bốn tháng sáu trước thời hạn là ngày mười sáu tháng sáu để thành lập chính phủ mới
ấn độ có chín trăm sáu mươi tám triệu cử tri đã đăng ký một năm triệu điểm bỏ phiếu được điều hành bởi mười năm triệu nhân viên
Được bắt đầu vào ngày 19 tháng 4 và sẽ diễn ra theo 7 giai đoạn đến ngày 1 tháng 6. Công tác kiểm phiếu tại toàn bộ 543 khu vực bầu cử sẽ được tiến hành trong một ngày, là vào mùng 4 tháng 6, trước thời hạn là ngày 16 tháng 6 để thành lập chính phủ mới. Schedule of the Lok Sabha poll, phase 1. We'll do it in 7 phases. Ấn Độ có 968 triệu cử tri đã đăng ký, 1,05 triệu điểm bỏ phiếu được điều hành bởi 15 triệu nhân viên, cùng với 5,5 triệu máy bỏ phiếu điện tử.
Bên cạnh đó, chính quyền sẽ tiến hành kiểm soát an ninh và cam kết tạo ra một môi trường lễ hội và dân chủ thực sự.
nhiệm kỳ của hạ viện lần thứ mười bảy sẽ hết hạn vào ngày mười sáu tháng sáu năm hai nghìn hai mươi bốn
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Canada cho hay đang tiến hành đánh giá an ninh quốc gia đối với ứng dụng chia sẻ video TikTok của tập đoàn ByteDance Trung Quốc.
Tuy nhiên, Ottawa khẳng định việc đánh giá này không liên quan đến dự luật cấm TikTok vừa được Hạ viện Mỹ thông qua hồi giữa tuần.
Theo Bộ Công nghiệp Canada, việc đánh giá TikTok bắt đầu được thực hiện từ tháng 9 năm ngoái theo quy định của đạo luật đầu tư nước ngoài.
Nước này. Sau khi hoàn tất, Bộ sẽ thông báo về kết quả đánh giá cũng như các biện pháp xử lý liên quan.
Bộ Công nghiệp Canada cũng lưu ý tới thông báo đưa ra hồi tháng 3 năm ngoái.
Về việc giám sát chặt chẽ các khoản đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực truyền thông kỹ thuật số tương tác.
Theo đó, các trường hợp bị phát hiện tuyên truyền thông tin sai lệch hoặc thao túng thông tin.
Theo cách gây tổn hại đến an ninh quốc gia Canada có thể phải đối mặt với các biện pháp hạn chế, thậm chí là lệnh cấm.
Trước đó, Canada đã cấm sử dụng TikTok trên các thiết bị di động của chính phủ liên bang.
Theo Bộ Lao động và Lương hưu Anh, 2 triệu người ở Anh đang nhận được trợ cấp mất khả năng lao động.
Được thanh toán thông qua hệ thống tín dụng chung, tăng 400.000 người trong một năm.
mỗi tháng khoảng hai mươi người ở anh không có khả năng làm bất kỳ
Không có khả năng làm bất kỳ công việc nào do các vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Trong số tất cả các đánh giá được thực hiện trong 2 năm qua, 69% số người nộp đơn xin trợ cấp mất năng lực lao động.
Có liên quan đến rối loạn tâm thần và hành vi.
And represented a new high in records dating back over 20 years. Dữ liệu này còn cho thấy số người nghỉ việc do bị bệnh đạt mức cao kỷ lục sau đại dịch COVID-19.
Thực trạng trên gây ra lo ngại về chi phí phúc lợi cho những người trong độ tuổi lao động.
Các chuyên gia y tế khuyến nghị chính phủ có các biện pháp hỗ trợ phù hợp thay vì thúc ép người lao động tìm việc.
As it tries to rein in the highest rate of inflation among major advanced economies. Hiện Bộ Lao động và Lương hưu Anh đang thực hiện các cải cách phúc lợi mang tính bước ngoặt, có thể giúp cắt giảm hơn 370.000 người hưởng trợ cấp mất năng lực ở mức cao nhất, thay vào đó cung cấp cho họ sự hỗ trợ được cá nhân hóa. But other labour market gauges suggested caution was needed about the economic outlook.